Đoàn công tác số 6 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã làm việc với tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Để công bố kế hoạch kiểm tra giám sát tại Quảng Ngãi.
Từ năm 2011 đến nay, Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã lãnh đạo chỉ đạo, phát hiện 23 vụ việc có dấu hiệu tham nhũng.
Dấu hiệu tội phạm kinh tế, khởi tố 8 vụ án hình sự, xử lý 220 đảng viên liên quan đến tham nhũng.
Sai phạm về kinh tế, xử lý 7 tổ chức đảng với các hình thức khiển trách, cảnh cáo.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác ghi nhận kết quả nổi bật của tỉnh Quảng Ngãi về chỉ đạo phát hiện các vụ việc.
Về tham nhũng, xử lý kịp thời đúng quy định các vụ tham nhũng trên địa bàn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn những tồn tại là chưa đi sâu vào hạn chế.
Thiếu sót trong công tác quản lý chỉ đạo, có vụ việc kéo dài, thu hồi tài sản đạt thấp.
Theo kế hoạch, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 7 tháng 10, đoàn công tác số 6 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sẽ kiểm tra giám sát 12 cơ quan đơn vị tại tỉnh Quảng Ngãi.